Thưa quý vị và các bạn, đúng ngày này 60 năm về trước, ngày 23 tháng 10 năm 1900.
Một tuyến đường đặc biệt có nhiệm vụ vận chuyển vũ khí từ miền Bắc Việt Nam vào chi viện cho quân giải phóng miền Nam đã được hình thành.
Đó chính là đường Hồ Chí Minh trên biển.
Trong kháng chiến chống Mỹ, đường Hồ Chí Minh trên biển là con đường thể hiện ý chí quyết chiến quyết thắng.
Lòng dũng cảm và khí phách một dân tộc anh hùng, một huyền thoại có thật, một kỳ tích của dân tộc ta.
Vâng, nhắc đến đường Hồ Chí Minh trên biển thì chúng ta không thể không nhắc đến những con tàu không số.
Gọi là tàu không số không có nghĩa là các con tàu không có số, mà trên thực tế tàu phải ngụy trang, nghi binh.
Giả dạng tàu cá để giữ bí mật nên có rất nhiều số hiệu để thay đổi trong quá trình cơ động trên biển để che mắt quân thù.
60 năm qua đi, kể từ ngày chiếc tàu không số đầu tiên rời bến vận chuyển hàng hóa, vũ khí cho chiến trường miền Nam.
Nhưng những câu chuyện huyền thoại về lòng dũng cảm, mưu trí.
Về ý chí cách mạng của những người lính hải quân trên con đường Hồ Chí Minh trên biển vẫn có sức thu hút mãnh liệt.
Nói về đoàn 125 Hải quân, chính tạp chí Lướt Sóng của Hải quân Ngụy những năm 60 của thế kỷ 20 từng thú nhận.
Bắc Việt có một lực lượng hải quân vô địch, tàu thuyền của Bắc Việt có thể đi biển trong bất cứ tình huống nào.
Khi sóng to, bão lớn mới xuất phát, thủy thủ đoàn được rèn luyện dày dạn kinh nghiệm, thành thạo luồng lạch, địa hình.
Năm 1961 đến năm 1975 đã có hàng trăm tàu không số vượt biển, đưa được nhiều cán bộ chiến sĩ chở hàng chục ngàn tấn vũ khí cung cấp kịp thời.
Và có hiệu quả cho quân dân ta ở Nam Bộ, khu 6, khu 5 và nhiều địa phương khác.
Những nơi mà vận chuyển bằng đường bộ khó lòng vươn tới, góp phần to lớn vào thắng lợi vẻ vang của dân tộc.
Chúng ta chọn cái vỏ tàu là tàu bến cảng, còn bên trong là ta chở vũ khí.
Tất cả vũ khí đều ngụy trang.
Vì lúc cũng chuẩn bị chiến đấu chứ, nhưng vũ khí nó đều ngụy trang, tháo lắp nằm kín hết, phủ lưới hết, phủ bạt hết.
Coi như đó là tàu đánh cá, nhìn bên ngoài cả như vậy.
Thưa bạn, cái đó con đường đi thì rõ ràng là lúc đó chỉ đạo là tuyệt đối bí mật rồi.
Chỉ có người đi mới biết, mà thậm chí là trên tàu đấy không phải ai cũng biết.
Những con tàu không số được cấu tạo chắc chắn, khả năng cơ động nhanh.
Số người tinh gọn, mỗi vị trí đều có thể đảm nhiệm cùng lúc nhiều nhiệm vụ.
Tuy nhiên, mấu chốt quyết định thành công của mỗi chuyến đi là lựa chọn được người thuyền trưởng.
Chính trị viên phải rất gan dạ, dũng cảm, là trái tim, khối óc của con tàu.
Điều kiện đi thì bây giờ sơ bàn không có, bản đồ cũng không.
Đi thì đi bằng cách nào?
Thì theo yêu cầu của lãnh đạo là thôi giờ chúng ta cố gắng đi cập cập cập cập biển.
Cập tức là cập bờ, gần bờ.
Rồi bắt đầu là cuối cùng cũng moi ra cái la bàn, thì la bàn trên mặt đất mình thôi.
Đeo trên tay nè, rồi cái bản đồ thì lấy cái tập học sinh của thời Mỹ.
Đó nó có cái tập học sinh mà ghi cái bản đồ Việt Nam thì làm cơ sở đó.
Không ít thủy thủ đoàn phải chiến đấu với địch ngay trên vùng biển.
Thậm chí ngay vào tận đến tiếp nhận, tức là vào đã đến nơi rồi vào đến bên tiếp nhận.
Nhưng phải chiến đấu đến cái viên đạn cuối cùng, đến hơi thở.
cuối cùng để rồi bị
Rồi hủy tàu. Bởi vì không phải ngẫu nhiên mà mỗi một con tàu thông số chở hàng vào Nam như vậy.
Thì đều gắn mang theo mình bên cạnh cái lượng vũ khí hàng chục hàng trăm tấn tùy theo loại tàu.
Thì còn luôn luôn mỗi một con tàu đều gắn với một khối bộc phá.
Đủ sức để công phá, để phá hủy toàn bộ vũ khí và con tàu.
Và thủy thủ đoàn sẵn sàng hòa vào biển khơi cùng con tàu.
Chứ kiên quyết không để vũ khí rơi tay giặc, kiên quyết không để tàu rơi vào tay giặc.
Kiên quyết không để bị địch bắt sống.
Phải nói là một cái tinh thần quyết tử.
Thì ngay khi chuyến tàu xuất phát thì anh em thủy thủ đoàn đã xác định được rằng.
Đó là mỗi một chiến sĩ trên tàu không số đều được xác định như một chiến sĩ cảm tử.
Công tác chi viện đang trên đà thuận lợi thì ngày 16 tháng 2 năm 1975.
Tàu 143 chở 63 tấn vũ khí vào bến Vũng Rô.